Thương cảm với số phận của các nạn nhân và chia sẻ nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Giữa không gian đầy mùi tử khí và dưới cái nắng nóng của thời tiết phương Nam.
Những chiến sĩ công an làm nhiệm vụ khám nghiệm đã làm việc ngày đêm.
Những bữa ăn tạm được diễn ra chóng vánh ngay tại hiện trường.
Để rồi các anh lại bắt tay ngay vào công việc.
Đó là những bữa ăn chỉ để đi qua cái đói. Thì khi tôi đưa ra cái phương pháp khám nghiệm hiện trường thì.
Tôi cũng xin ý kiến tất cả các đồng chí, đề nghị các đồng chí ý kiến. Thì tôi nói là cái phần bên ngoài cái nhà biệt thự, bên ngoài là gồm có cái khuôn viên sân.
Và phía bên ngoài cửa cổng.
Các đồng chí trong phòng kỹ thuật hình sự cũng đã khám.
Và đề nghị tiếp tục một cái nhóm là khám phía bên ngoài.
Và một cái nhóm đề nghị một cái nhóm để khám cái phía trong căn nhà.
Nhóm khám phía trong căn nhà thì tôi đề nghị là khám lần theo.
Cái dấu vết là khám từ ban công đi xuống.
Và như vậy thì các đồng chí cũng đưa ra ý kiến.
Nhưng về sau là cũng thống nhất được cái phương pháp khám nghiệm đó.
Về cái tập trung cái lý giải được cái lối đột nhập vào trong cái khuôn viên hiện trường.
Vì một số nhận định đưa ra ở vị trí tường rào.
Một số nhận định là cửa.
Cũng có một số cái ý đánh giá là được.
Đông người nhưng mà chưa thấy sát.
Chính vì thế cho nên cái lối đột nhập từ ngoài vào trong khuôn viên hiện trường.
Chúng tôi chưa thống nhất được.
Chưa xác định được đột nhập bằng cách nào, vào vị trí nào.
Còn lối đột nhập từ ngoài khuôn viên vào trong căn nhà.
Đối tượng đã trèo qua, trèo lên tường, trèo lên cái ban công phía sau để vào.
Thực hiện các hành vi.
Giết người bên trong căn nhà. Còn các cái diễn biến mà giết nạn nhân thì cơ bản là xác định được khống chế và các cái nhận định.
Nhưng chưa có cái nhận định nào sát nhất, chính xác nhất để xác định được cái diễn biến để giết từng nạn nhân.
Từng dấu vết vật chứng thu tại hiện trường đã được niêm phong riêng biệt.
Cẩn thận, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc 3 ngày khám nghiệm tử thi, từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 tháng 7 năm 2015.
Lực lượng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi đã phát hiện và thu giữ tổng cộng 156 dấu vết vật chứng các loại.
Bao gồm 19 dấu vết vân tay tại 9 vị trí, 2 dấu vết vân chân tại 2 vị trí, 2.

Đầu mẩu găng tay cao su bị đứt.
một cuộn băng keo màu vàng
Cuộn băng keo màu vàng.
Ba.
ba khẩu trang y tế

Sợi dây sạc điện thoại iPhone.
Năm sợi.
Dây nhựa rút màu trắng.
Mẫu chất màu nâu nghi là máu tại 27 vị trí quan trọng, làm cơ sở để ban chuyên án đưa ra những nhận định đánh giá ban đầu về vụ.

dự kiện đuga rễ nói
Mang tính quyết định sự thành bại của vụ.
Án đó là công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Vì qua khám nghiệm hiện trường, chúng ta thu thập được tương đối đầy đủ các cái dấu vết mà do thủ phạm để lại.
Trong đó có cái dấu vết có giá trị truy nguyên thủ phạm, đó là cái dấu vết.
Vân tay dính máu trên cái tay nắm tầng 2 cái phòng mà nó sát hại cháu Linh.
Thực tiễn cho thấy là nếu chúng ta không bảo vệ hiện trường tốt.
Thì rõ ràng là ảnh hưởng đến chất lượng công tác khám nghiệm.
Vụ án này khi mà vụ án xảy ra thì rõ ràng là đã được sự chỉ đạo quyết liệt của giám đốc.
Cũng như các đồng chí lãnh đạo bộ thì công tác bảo vệ hiện trường đã được thực hiện rất là tốt.
Chúng ta bảo vệ hai vòng, vòng ngoài là bảo vệ đảm bảo an ninh trật tự.
Còn vòng trong là giao cho lực lượng cán bộ chuyên môn là bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Không cho những ai mà không có cái chức năng nhiệm vụ để bước vào hiện trường.
Lời khẳng định của các chuyên gia cho thấy vai trò và tầm quan trọng của công tác bảo vệ hiện trường.
Và khám nghiệm hiện trường các vụ án khi nó vừa mới xảy ra.
Nếu khi phát hiện vụ việc, cùng với việc khẩn trương báo cho cơ quan chức năng.
Mỗi người dân đều có ý thức tổ chức bảo vệ tốt hiện trường.
Không cho những người.
Có nhiệm vụ vào hiện trường thì các chiến sĩ kỹ thuật hình sự.
Làm nhiệm vụ khám nghiệm sẽ đỡ vất vả hơn rất nhiều.
Và cái ác nhất định sẽ nhanh chóng bị phơi bày ra trước ánh sáng pháp luật.